Với một địa phương phát triển du lịch và đón một lượng khách rất lớn như thành phố Hạ Long.
Thì việc quản lý các hoạt động vui chơi trên vịnh là điều hết sức cần thiết, giúp bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Hiện nay Vịnh Hạ Long có khoảng trên 1.400 thuyền kayak.
Trong đó khoảng 300 chiếc đang hoạt động tại một số khu vực trên vịnh và khoảng 1.100 chiếc.
Được 163 tàu lưu trú nghỉ đêm chở theo tàu để phục vụ du khách tại các điểm tham quan lưu trú.
Ubnd tp Hạ Long đã xây dựng phương án quản lý một số dịch vụ vui chơi dưới nước trên Vịnh Hạ Long.
Theo đó, phương án đề xuất cụ thể việc quy hoạch các khu vực hoạt động và số lượng phương tiện hoạt động dịch vụ vui chơi dưới nước.
Các phương tiện này đều phải được đáp ứng tiêu chuẩn, quy định cụ thể trong phương án.
Có thể nói việc xây dựng và quản lý các hoạt động du lịch trên vịnh của thành phố Hạ Long là việc cấp thiết.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu của du khách mà còn góp phần tạo sự phong phú, đa dạng các sản phẩm du lịch cho Hạ Long.